Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Do đồng chí Sủn Thon Say Nha Chắc, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Sủn Thon Say Nha Chắc cảm ơn Tổng Bí thư đã tiếp và dành cho đoàn tình cảm đặc biệt.
Trân trọng gửi tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Chúc mừng những thành tiệu quan trọng mà Việt Nam đã giành được sau hơn một năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và coi những thành tiệu của Việt Nam là nguồn cổ vũ động viên đối với Lào.
Đồng chí Sủn Thon Say Nha Trắc thông báo với Tổng Bí thư về tình hình Lào gần đây.
Kết quả hợp tác giữa hai ban đối ngoại trong thời gian qua và kết quả hội đàm giữa hai ban đối ngoại trung ương của hai đảng.
Khẳng định Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào sẽ phối hợp chặt chẽ với Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Triển khai thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Thỏa thuận hợp tác giữa hai ban đối ngoại trung ương của hai đảng.
Trong đó có việc tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm công tác, phối hợp đôn đốc.
Hướng dẫn kiểm tra các ngành, các cấp trong việc triển khai thực hiện thỏa thuận cấp cao.
Góp phần vun đắp quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam phát triển lên tầm cao mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chào mừng đồng chí Sủn Thon Say Nha Trắc và đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm đúng vào dịp hai nước đã và đang tổ chức các hoạt động kỷ niệm 55 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký Hiệp ước hữu nghị hợp tác Việt Nam Lào.
Chúc mừng những thành tiệu quan trọng mà Lào đã đạt được sau hơn một năm triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 10.
Của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhân dân Lào sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng.
Tổng Bí thư nhấn mạnh tầm quan trọng của mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
đối với sự ổn định và phát triển của hai nước.
Khẳng định Việt Nam sẽ làm hết sức mình cùng với Lào giữ gìn, vun đắp mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần giữ vững hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả hội đàm cũng như kết quả hợp tác giữa hai ban đối ngoại.
Đánh giá cao những đóng góp tích cực của hai ban trong việc thúc đẩy hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
đặc biệt trong năm hai nghìn mười bảy
Hai ban đã phối hợp với các cơ quan liên quan của hai nước tổ chức tốt các hoạt động.
Trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào với nhiều nội dung thiết thực, phong phú và đa dạng.
Mong rằng hai ban đối ngoại trung ương tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm, hợp tác, giúp đỡ lẫn nhau.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội của mỗi đảng.